Tính tại huyện Diễn Châu, vào chiều ngày 16 tháng 6, tỉnh Nghệ An đã quyết định giãn cách xã hội toàn huyện Diễn Châu theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Ngoài ra, các xã Diễn Thịnh, Diễn Cát, Diễn Tân, Diễn Trung và Diễn Kim phải thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Nghệ An cũng đã đề nghị Bộ Tư lệnh Quân khu 4 hỗ trợ phương tiện máy móc để sớm phun hóa chất tiêu độc khử trùng những xã mà F0 đi qua.
Bên cạnh đó, 100 cán bộ chiến sĩ công tác tại nhiều đơn vị trực thuộc Công an tỉnh Nghệ An đã qua đào tạo bồi dưỡng về công tác phòng chống dịch COVID-19 cũng đã được lệnh tăng cường cho huyện Diễn Châu.
Hiện lực lượng công an đang cùng với quân đội, y tế và các đơn vị liên quan nỗ lực không quản ngày đêm, khẩn trương truy vết, phong tỏa các địa bàn theo chỉ đạo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch, bảo đảm an ninh trật tự khu vực cách ly, chốt chặn kiểm soát dịch.
Đồng chí được tăng cường là số cán bộ chiến sĩ đã được Công an tỉnh Nghệ An đào tạo các kiến thức và kỹ năng cần thiết về công tác phòng chống dịch.
Trong số 100 cán bộ chiến sĩ này có nhiều đồng chí là cán bộ nữ.
Sự tăng cường lực lượng kịp thời này sẽ góp phần cùng huyện Diễn Châu triển khai tốt hơn công tác phòng chống dịch, quyết không để dịch bệnh lan rộng.
Trong thời gian này, trên tuyến đầu chống dịch, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Hà Tĩnh cùng các lực lượng khác không quản ngày đêm mưa nắng.
Căng mình bám trú tại các địa bàn, thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Nhằm động viên chia sẻ những khó khăn vất vả với các lực lượng nơi tuyến đầu chống dịch.
Các cấp hội phụ nữ trong công an tỉnh Hà Tĩnh đã có những việc làm ý nghĩa, làm điểm tựa tinh thần vững chắc.
Để mỗi cán bộ chiến sĩ lực lượng công an có thêm động lực yên tâm thực hiện tốt nhiệm vụ.
Chung sức đẩy lùi dịch bệnh, mang lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Những ngày này, đều đặn hai buổi trưa và chiều.
Chị em Hội Phụ nữ khối an ninh Công an tỉnh Hà Tĩnh thay phiên sắp xếp công việc.
Tranh thủ thời gian chuẩn bị hàng trăm suất cơm để phục vụ cán bộ chiến sĩ đang thực hiện nhiệm vụ.
Tại các chốt phong tỏa và khu vực cách ly phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố Hà Tĩnh, huyện Lộc Hà, huyện Hương Sơn.
Mỗi suất cơm với khẩu phần thức ăn được thay đổi hợp lý hàng ngày, bảo đảm đầy đủ dinh dưỡng.
Kèm theo những lời động viên gửi gắm đã mang lại ý nghĩa lớn về tinh thần, tiếp thêm động lực cho cán bộ chiến.
Chứng kiến được sự vất vả, khó khăn của các anh em, đồng chí đồng đội.
Hội Phụ nữ khối an ninh Công an Hà Tĩnh đã triển khai nấu những suất cơm.
Những phần ăn nhẹ để gửi tới các anh, các chị, đồng thời kêu gọi ủng hộ tổ chức cá nhân.
Trên toàn quốc ủng hộ những cái kinh phí cũng như những vật phẩm, thiết bị y tế để từ đó chúng tôi có thể chia sẻ.
Cùng với các anh các chị trên tuyến đầu chống dịch.
Không chỉ lo từng bữa ăn giấc ngủ, ngay khi xuất hiện các ca bệnh dương tính với virus SARS-CoV-2 trên địa bàn.
Hội Phụ nữ Công an tỉnh Hà Tĩnh đã chủ động cùng với Đoàn Thanh niên Công an tỉnh thành lập các công xưởng.
Huy động anh chị em đoàn viên, hội viên tranh thủ thời gian ngoài giờ làm việc.
Sản xuất hàng nghìn tai giả và tấm chắn giọt bắn để dành tặng cho cán bộ chiến sĩ và nhân viên y tế.
Đang thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch.
Những công cụ hỗ trợ này sẽ giúp cán bộ chiến sĩ không bị đau tai khi phải thường xuyên đeo khẩu trang trong nhiều giờ.
Nhiều ngày và hạn chế nguy cơ lây truyền dịch bệnh.
Đón nhận những món quà ý nghĩa này, những người thực hiện nhiệm vụ nơi tuyến đầu phòng chống dịch.
Như được tiếp thêm tinh thần, vững vàng niềm tin dịch bệnh sớm được đẩy lùi.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tại chốt gác phòng chống dịch Covid.
Thì chúng tôi đã được sự quan tâm của cấp ủy chính quyền địa phương.
Của cấp ủy đơn vị và đặc biệt là sự quan tâm của Hội Phụ nữ Công an tỉnh.
Đã có những cái phần quà động viên kịp thời đối với các đồng chí tham gia tại chốt gác ở đây.
Và đó là một nguồn động viên rất lớn để anh em chúng tôi tham gia tại chốt gác ở đây.
Vượt qua mọi khó khăn để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Đến nay, hưởng ứng lời kêu gọi của Hội Phụ nữ Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Các cấp hội phụ nữ cơ sở cùng các nhà hảo tâm quyên góp hỗ trợ nhiều vật dụng y tế.
Nhu yếu phẩm, lương thực và tiền mặt với tổng giá trị hơn 200 triệu đồng.
Để ủng hộ các lực lượng tuyến đầu trong phòng chống dịch bệnh.
Mỗi người có một nghĩa cử, hành động khác nhau.
Nhưng đã mang ý nghĩa to lớn, làm ấm lòng những người chiến sĩ.
Đồng thời, chủ động phối hợp với các cơ quan liên quan đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Vận động đến từng địa bàn khu dân cư, hội viên phụ nữ và cộng đồng.
Nhằm nâng cao ý thức dự phòng của người dân trong bảo vệ, nâng cao sức khỏe.
Và sử dụng các biện pháp phòng chống dịch bệnh đúng cách.
Không hoang mang, phát tán thông tin sai sự thật.
Vận động cán bộ hội viên phụ nữ tham gia nhắn tin ủng hộ phòng chống dịch COVID-19. Trong thời gian vừa qua thì Hội Phụ nữ Công an tỉnh đã tổ chức một số hoạt động rất là ý nghĩa và thiết thực, loan tỏa tới cộng đồng. Đặc biệt là vừa qua thì Hội Phụ nữ khối an ninh đã kêu gọi các cái doanh nghiệp, các cái tổ chức và cá nhân quyên góp được.
Hơn 100 triệu đồng để hỗ trợ công tác phòng chống dịch. Hội Phụ nữ Công an tỉnh cũng tham mưu đề xuất với Hội Phụ nữ Bộ Công an.
Các lực lượng, các đơn vị trong nước tổ chức đồng hành cùng với các lực lượng công an Hà Tĩnh trong phòng chống dịch.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đang diễn biến hết sức phức tạp.
Công tác phòng chống dịch bệnh đang bước vào giai đoạn với nhiều khó khăn, gian khổ hơn.
Nhưng với sự quan tâm chia sẻ, đồng sức đồng lòng của đồng chí, đồng đội và nhân dân.
Mỗi cán bộ chiến sĩ sẽ có thêm động lực.
Yên tâm thực hiện tốt nhiệm vụ, chung sức cùng các lực lượng đẩy lùi dịch bệnh.
Mang lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai hôm nay quyết định phong tỏa siêu thị Bixi.
Tại ngã tư Vũng Tàu thuộc phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Nguyên nhân bị phong tỏa là do tại đây có ca bệnh tại phường Bình Thắng.
Thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương đến mua sắm.
Theo đó, kể từ 5 giờ sáng ngày 17 tháng 6, Bixi này bị phong tỏa cách ly trong vòng 21 ngày.
Các chốt phong tỏa hoạt động 24 trên 24 giờ mỗi ngày.
Mỗi chốt gồm lực lượng công an, quân sự phường và các cơ quan đơn vị liên quan.
Bảo đảm an ninh an toàn, kiểm soát ngăn chặn việc di chuyển tại khu vực lập chốt.
Thống kê danh sách theo dõi, cập nhật tình hình dịch tễ, kiểm tra thân nhiệt.
Và tất cả các biện pháp phòng chống dịch tại khu vực, không để phát sinh sự cố lây lan trong cộng đồng.
Đồng thời xử lý, đề xuất xử lý các trường hợp không chấp hành.
Mọi trường hợp ngăn cản, chống lại hoạt động của người thi hành công vụ tại các chốt.
Sẽ được xem xét xử lý theo đúng quy định.
Ủy ban nhân dân tp Biên Hòa giao công an phối hợp với quân sự thành phố Biên Hòa.
Có phương án điều động nhân lực để hỗ trợ Ủy ban nhân dân phường Long Bình Tân.
Trong việc bảo đảm tuyệt đối an ninh trật tự, kiểm soát cách ly, phục vụ tốt công tác phòng chống dịch.
Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự.
Mới đây, qua hoạt động nghiệp vụ.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Đã phát hiện đường dây đánh bạc quy mô lớn hoạt động có tổ chức trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thông qua trang web bóng88com.
Chỉ tính riêng từ đầu năm 2020 đến nay.
Đường dây này đã có số tiền giao dịch đánh bạc lên đến trên 1.500 tỷ đồng.
Theo đó, vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 15 tháng 6.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đã phối hợp với Công an thành phố Hà Nội triển khai 18 tổ công tác đồng loạt khám xét khẩn cấp 18 địa điểm.
Là nơi ở và nơi làm việc của các đối tượng.
Kết quả khám xét đã thu giữ 3,35 tỷ đồng tiền mặt, 3 xe ô tô, hàng chục máy tính bảng.
Điện thoại, nhiều chứng minh nhân dân, thẻ ngân hàng và đồ vật tài liệu phục vụ hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Cũng như hoạt động kinh doanh tài chính có dấu hiệu cho vai lãi nặng.
Theo cơ quan chức năng, đây là đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng quy mô lớn.
Đa số các đối tượng trong đường dây này đều là thành phần cộng cán.
Chỉ tính riêng từ đầu năm 2020 đến nay, số tiền giao dịch đánh bạc đã lên đến trên 1.500 tỷ đồng.
Hiện Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Đang phối hợp với các cơ quan chức năng địa phương tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Tòa án nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm và tuyên trả hồ sơ để điều tra bổ sung.
Làm rõ một số vấn đề liên quan đến tội cướp tài sản đối với bị cáo Đặng Quang Toàn, 40 tuổi.
Trú tại phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa.
Tại phiên tòa, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai yêu cầu cơ quan điều tra thu thập chứng cứ.
Trích xuất camera trước, trong và sau khi xảy ra vụ việc cướp tài sản tại khuôn viên bệnh viện Tân Hồng Phước.
Tiến hành đối chất giữa bị cáo Toàn với bị hại là ông Nguyễn Thế Thử, giám đốc bệnh viện Tâm Hồng Phước.
Giữa bà Trương Thị Bích Hằng, vợ của Toàn, và ông Thử để làm rõ diễn biến hành vi khi xảy ra vụ việc.
Điều tra rõ động cơ, mục đích của bà Hằng và một số đối tượng khác có liên quan để xem xét.
Xử lý trách nhiệm hình sự theo đúng quy định của pháp luật, tránh oan sai bỏ lọt tội phạm.
Theo cáo trạng, do thiếu vốn mua máy móc thiết bị bệnh viện nên ông Thử có vay tiền của vợ chồng Toàn.
Đến ngày 21 tháng 12 năm 2019, Toàn và bà Hằng đến bệnh viện Tâm Hồng Phước để đòi nợ ông Thử.
Khi phát hiện trong ngăn kéo nơi bàn làm việc của ông Thử có một bịch ni lông đựng số tiền 500 triệu đồng.
Toàn nảy sinh ý định lấy túi tiền để trừ nợ.
Khi bị lấy tiền, ông Thử đã giằng co với Toàn nên bị Toàn đánh vào ngực và dùng bút bi đâm vào vai phải.
Toàn đã bị lực lượng công an bắt giữ ngay sau đó.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Cao Bằng vừa ra lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Và quyết định phê chuẩn lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp của Viện Kiểm sát tỉnh Cao Bằng.
Đối với Phùng Văn Diện và Lăng Văn Hướng cùng trú tại huyện Hạ Lan về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Trước đó vào hồi 20 h 15 phút ngày 14 tháng 6, tổ công tác công an huyện Hạ Lan phối hợp với công an xã Quang Long.
Thực hiện nhiệm vụ tại khu vực biên giới thuộc địa phận xã Quang Long.
Phát hiện và bắt giữ đối tượng Phùng Văn Diện đang chở một người đàn ông Trung Quốc bằng xe mô tô.
Tại cơ quan công an, Diện thừa nhận được Lăng Văn Hướng thuê chở một người đàn ông Trung Quốc.
Từ nhà nghỉ Hồng Nhung thuộc thị trấn Thanh Nhật, huyện Hạ Lan đến khu vực biên giới mốc 887 thuộc xã Quang Long.
Và Diện sẽ được trả 800.000 đồng tiền công.
Qua lời khai của Phùng Văn Diện, công an huyện Hạ Lan đã bắt giữ đối tượng Lăng Văn Hướng để điều tra.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm và tuyên phạt 3 năm tù giam.
Đối với bị cáo Vũ Trí Ngọc, trú tại thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước về tội lưu hành tiền giả sau 20 năm trốn truy nã.
Theo cáo trạng vào khoảng tháng 4 năm 2000, đồng bọn của Ngọc từ Hà Nội lên Lạng Sơn sử dụng 20 triệu đồng tiền thật để mua 70 triệu đồng tiền giả.
Đến tháng 5 năm 2000, Ngọc cùng đồng bọn đi xe khách từ Hà Nội vào Đắk Lắk để tiêu thụ tiền giả.
Ngọc dẫn đường cho đồng bọn đến các khu chợ và đứng cảnh giới từ xa cho đồng bọn dùng tiền giả mua đồ để được trả lại tiền thật.
Khi đồng bọn bị công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện bắt giam, Ngọc đã bỏ trốn đến các tỉnh Hải Dương, Đắk Nông và Bình Phước cho đến tháng 12 năm 2020 thì bị bắt giữ.